Trong một tuyên bố vào sáng nay theo giờ địa phương, Bộ Quốc phòng Nga thông báo quân đội nước này đã ngăn chặn một cuộc tấn công với ít nhất 28 máy bay không người lái UAV nhằm vào cơ sở hạ tầng quan trọng ở phía đông bán đảo Crimea.
Thống đốc Crimea cho biết là không có thương vong hoặc thiệt hại sau vụ tập kích.
Vụ tập kích UAV xảy ra một ngày sau khi cầu Crimea bị tấn công vào ngày 17 tháng 7, khiến hai người thiệt mạng và một người bị thương nặng.
Đây là cây cầu huyết mạch đóng vai trò quan trọng đối với tuyến đường tiếp tế của Nga cho các lực lượng đang chiến đấu ở Ukraine.
Nga cáo buộc Ukraine sử dụng hai máy bay không người lái tấn công cây cầu, khiến một nhịp cầu hư hại, giao thông bị gián đoạn.
Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố sẽ đáp trả vụ Ukraine bị nghi tập kích vào cầu Crimea.
Ông Putin cũng kêu gọi các quan chức tăng cường các biện pháp an ninh xung quanh cây cầu Crimea vì đây là lần thứ hai cây cầu này bị tấn công.
Trước đó vào hồi tháng 10 năm 2022.
Ba người đã thiệt mạng trong một vụ nổ bom xe trên cây cầu này.